khi khuyến cáo khoảng thời gian tốt nhất để chạy bộ nên là hai ba giờ mỗi tuần

để nói về độ an toàn trong một ngày chạy bộ bao nhiêu km thì an toàn
Nói rằng tốc độ tối ưu khi chạy bộ mà chúng ta nên duy trì là 8 km/h, tần suất không quá 3 lần trên tuần và đương nhiên tổng số thời gian chạy bộ không nên quá 2,5 giờ. Để nói về độ an toàn trong một ngày chạy bộ bao nhiêu km thì an toàn, các chuyên gia khuyến cáo nên duy trì chạy bộ 3 km mỗi ngày là đảm bảo an toàn và hiệu quả.
Ngược lại, đối với những người chạy bộ trên 3 lần một tuần.
Chạy quá sức với tốc độ trên 11 km trên giờ thì có tỷ lệ tử vong cao hơn và giống như những người không luyện tập.
Điều này cho thấy mọi thứ nếu lạm dụng quá đều sẽ gây ra những bất lợi.
Không phải cứ tập thể dục nhiều là tốt, mà chúng ta cần tập luyện tùy thuộc vào tình trạng sức khỏe của mình.
Và tập đúng cách, như vậy mới đem lại hiệu quả tốt nhất.
Lưu ý, trước khi chạy bộ, bạn nên dành khoảng 5 phút khởi động toàn bộ cơ thể.
Đặc biệt là các khớp tay, chân.
Hãy bắt đầu với tốc độ vừa phải, sau đó mới tăng dần tốc độ, tránh tăng tốc độ đột ngột.
Tập cách thở đúng khi chạy để cơ thể luôn được cung cấp đủ oxy khi bạn tập luyện.
Không nên duy trì lịch tập một cách cứng nhắc, bạn hãy nghỉ ngơi khi cơ thể mệt mỏi.
Nên chạy cách ngày để cơ thể có thời gian phục hồi.